Cục Hàng không Việt Nam vừa hoàn tất dự thảo quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống cảng hàng không, sân bay toàn quốc.
Giai đoạn đến năm 2030 và định hướng đến năm 2050.
Giai đoạn 2020-2030, nhiều sân bay dự kiến được đầu tư mới như Long Thành, Quảng Trị, Phan Thiết, Sapa.
Một số sân bay được mở rộng tăng công suất như Tân Sơn Nhất, Nội Bài, Đà Nẵng, Cam Ranh.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất đầu tư thêm các sân bay mới như Lai Châu, Nà Sản, Sơn La, Cao Bằng.
Sân bay thứ hai Hà Nội và mở rộng nhiều sân bay địa phương khác để nâng công suất lên từ 2 đến 3 lần so với hiện nay.
Tổng chi phí đầu tư xây dựng sân bay toàn quốc giai đoạn 2020-2030 ước tính 365.100 tỷ đồng.
Nguồn vốn thực hiện các dự án được huy động các nguồn lực khác nhau như vốn vay ODA.
Nguồn vốn ngân sách nhà nước, vốn vay thương mại, vốn xã hội hóa theo hình thức PPP.